Chiều ngày 5 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị về công tác phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi, bệnh tai xanh lợn trên địa bàn tỉnh.
Tháng 9 năm nay, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện trở lại trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Đến nay dịch đã lây lan ra 6 xã của tỉnh với hơn 400 con lợn đã bị tiêu hủy.
Bệnh tai xanh lợn cũng đã xuất hiện tại một xã của huyện Lý Nhân.
Ubnd tỉnh Hà Nam đã yêu cầu các địa phương giả soát kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống.
Củng cố lực lượng thú y cơ sở, tổ chức thực hiện tốt công tác tiêm vaccine phòng bệnh bổ sung cho đàn vật nuôi.
Tăng cường công tác giám sát, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm về các quy định phòng chống dịch bệnh.
Tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn địa phương trong việc tổ chức.
Triển khai thực hiện công tác phát triển sản xuất và phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện tốt công tác kiểm dịch vận chuyển động vật, sản phẩm động vật vận chuyển ra vào địa bàn tỉnh.